Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Cải cách Hành chính.
Được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp của kinh tế hợp tác xã cho nền kinh tế.
Đã có thêm gần 8 triệu thành viên tham gia, hơn 30 triệu người được tạo công ăn việc làm ở vùng nông thôn.
Tuy nhiên, đóng góp của mô hình kinh tế này vào GDP còn khiêm tốn và có xu hướng giảm.
Chưa có nhiều mô hình hợp tác xã kiểu mới thành công.
Người dân chưa mặn mà và chưa tin tưởng vào mô hình này.
Do vướng mắc về cơ chế hay do nhận thức chưa đúng trong quá trình triển khai hợp tác xã kiểu mới.
Chương trình Cải cách hành chính ngày hôm nay sẽ phân tích về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi. Thực hiện chuyển đổi mô hình hợp tác xã kiểu mới theo luật hợp tác xã năm 2012. Thời gian qua tại Bắc Kạn.
Nhiều hợp tác xã đã mạnh dạn đổi mới sáng tạo trong sản xuất kinh doanh, góp phần tăng thu nhập cho đơn vị và các thành viên. Tuy nhiên, có không ít hợp tác xã vẫn chưa hoạt động đúng theo mô hình hợp tác xã kiểu mới, hiệu quả mang lại chưa cao. Nhiều hợp tác xã thậm chí phải ngừng hoạt động hoặc giải thể. Hợp tác xã Minh Anh hiện đang kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp, với các mặt hàng chủ yếu là nấm sò, mộc nhĩ, nấm linh chi.
Từ khi thực hiện mô hình theo luật hợp tác xã 2012, sản phẩm của hợp tác xã đã từng bước nâng cao chất lượng, được thị trường đón nhận.
Tuy vậy, trong quá trình thực hiện, các thành viên chưa mặn mà với mô hình này.
Hiện nay hợp tác xã đã chuyển đổi theo luật.

Tuy nhiên cái khó khăn thì vẫn còn.
Thứ nhất là mọi người vẫn chưa thể xóa hết được cái định kiến về cái hợp tác xã kiểu cũ.
Vẫn còn cái dư âm lại của cái hợp tác xã kiểu cũ.
Vẫn chưa có 100% thành viên là mặn mà với hợp tác xã.
Đối với hợp tác xã nông nghiệp Bản Nghè ở huyện Bắc Nạm.
Đã từng có một thời gian đơn vị hoạt động khá hiệu quả theo mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Thế nhưng hiện nay.
Hợp tác xã này đã giải thể vì không đủ nguồn lực để duy trì mô hình.
Một số thành viên đã tìm kiếm công việc khác có thu nhập cao hơn.
2017 thì bắt đầu có cái phong trào là đi xuất khẩu lao động.
Rồi là đi các công ty ấy.
Thì bắt đầu chị em cũng nhen nhóm ra ngoài.
Thế là đi công ty thì thu nhập tháng 7-8 triệu.
Với lại trồng rau thì lại khó.
Thị trường thì hẹp.
Và phát triển thêm cái ngành nghề khác thì lại không có vốn.
Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Kạn cho biết.
Toàn tỉnh Bắc Kạn có 160 hợp tác xã đang hoạt động.
Tuy nhiên, số hợp tác xã hoạt động có hiệu quả mới chỉ chiếm 28,7%.
Nhiều hợp tác xã trong tỉnh vẫn chưa đặt lợi ích nhóm lên trên lợi ích cá nhân.
Mà vẫn theo kiểu mạnh ai nấy làm, của ai người đó hưởng.
Bên cạnh đó, một số hợp tác xã chưa hoạt động đúng tôn chỉ mục đích của mô hình.
Ngoài ra, vấn đề thiếu vốn, thiếu đội ngũ quản lý có năng lực cũng là những rào cản.
Khi mà họ hình thành nên cái hợp tác xã cũng chỉ là có một vài người tiên phong.
Cho nên là họ thành lập ra hợp tác xã thì có khi cũng chỉ là những cái gọi là từ cái sự nhiệt huyết của mình.
Cho nên là nắm bắt về các cái quy định của luật là cũng chưa đầy đủ.
Sau 15 năm triển khai nghị quyết.
Hiện đóng góp của khu vực hợp tác xã vào GDP của cả nước có xu hướng giảm.
Trung bình khoảng 4% một năm.
Từ mức 7,49% GDP năm 2003 xuống còn 3,7% năm 2018.
Tình trạng chung của nhiều địa phương hiện nay cho thấy.
Hợp tác xã muốn mở rộng quy mô phát triển phải có đất đai và vốn để đầu tư.
Để hoàn thành quy trình thủ tục vay vốn cho một dự án sản xuất cũng phải mất rất nhiều thời gian.
Đối với vay vốn thì phải có tài sản thế chấp.
Đây là những cái có liên quan đến nhau.
Mà tài sản thế chấp thì hợp tác xã cần.
Được nhà nước ưu tiên giao đất, đấy, giao đất thì cái thủ tục hồ sơ là cũng rất khó khăn.
Vấn đề này đã được bàn luận tại diễn đàn tổng kết 15 năm kinh tế tập thể.
Nhìn nhận ra những vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện mô hình kinh tế hợp tác xã.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu các bộ ngành phải quan tâm hơn nữa.
Để chính sách có thể tiếp cận gần hơn với thực tế sản xuất của người nông dân.
Đại diện Bộ Tài nguyên Môi trường vừa rồi bảo rằng là đề nghị là còn kiến nghị.
Cụ thể hơn về đất đai.
Thế thì bây giờ các hợp tác xã với liên minh hợp tác xã kiến nghị cụ thể như thế rồi thì còn cụ thể hơn cái gì nữa?
Và đương nhiên là tỉnh nào mà có quan tâm thì người ta sẽ giải quyết vấn đề này nhanh.
Nhưng vai trò quản lý nhà nước các bộ ở đâu?
Mà để cho các tỉnh không quan tâm như thế.
Tôi nói thật hôm nay là rất là phê bình mấy bộ.
Nhiều bộ nhưng mà mấy cái bộ mà nó liên quan đến các cái.
Mấy loại chính sách mà trong nghị quyết Trung ương 13 có nói thế này.
Thì có lẽ là chúng ta phải nhận thức mạnh hơn cái này.
Nghị quyết 13 đã nói rõ đây là một cái loại hình kinh tế mà rất là đặc biệt.
Nó là tinh thần hợp tác mà nó không phải là chỉ là vấn đề kinh tế đơn thuần.
Trong nghị quyết mới nói rất rõ.
Nó liên quan đến vấn đề kinh tế, vấn đề ổn định chính trị và ổn định về nông thôn.
Nó gắn với vấn đề Tam Nông.
Nông nghiệp, nông dân, nông thôn là vấn đề chiến lược.
Và cái đánh giá hiệu quả kinh tế tập thể.
Thì trong nghị quyết nói rất rõ, Trung ương hướng dẫn rất rõ.
Nhưng chúng ta cũng không nhận thức hết cái chuyện này.
Mà cái quan trọng nhất là thông qua cái cung ứng dịch vụ đầu vào đầu ra cho các thành viên hợp tác xã.
Thì sẽ làm cho cái giá trị gia tăng của kinh tế thành viên, hộ gia đình và thành viên nó tăng lên.
Cái đó mới là quan trọng.
Kinh tế tập thể, trong đó có hợp tác xã được khẳng định là một bộ phận không thể thiếu trong nền kinh tế.
hiện đang đóng góp mười gdp của cả nước
GDP của cả nước.
Đặc biệt có vai trò quan trọng trong mục tiêu kinh tế tăng trưởng bền vững, xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo và cải thiện môi trường.
Tại diễn đàn kinh tế tập thể, các cơ quan quản lý nhà nước, các đoàn thể nhận diện rõ hơn cơ hội, thách thức.
Những vấn đề mới trong phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã nước ta nói riêng và thế giới nói chung.
Thế nào hợp tác xã kiểu mới, kiểu cũ cũng nhiều người không biết.
Bây giờ có muốn biết thì mới chỉ đạo được, báo cáo đồng chí thế.
Và nhiều nơi vẫn có cái tư tưởng ám ảnh bởi cái mô hình kinh tế hợp tác xã cũ.
Một thời kỳ chúng ta rất là oanh liệt nhưng sau đó nó không phù hợp.
Chúng ta đã chuyển sang mô hình kinh tế hộ.
Nhưng bây giờ cứ nghĩ là nó là mô hình kinh tế này như ngày xưa.
Người dân người ta thấy người ta không mặn mà.
Cái này là một tổ chức tự nguyện mà.
Có nơi thì áp đặt hành chính thì cũng không thành công.
Mà địa phương nào mà buông lỏng thì lại.
Càng là bết bát.
Thì câu chuyện nó phải nói thẳng những vấn đề này.
Phải đi được kịp theo xu hướng của thế giới.
Thế giới người ta nói rằng là số lượng hợp tác xã, số lượng tổ hợp tác người ta không cần phải tăng nhiều và tăng nhanh.
Nhưng người ta quan tâm vào việc phát triển thành viên.
Của chúng ta ở trong này thì hợp tác xã thì ngược lại.
Báo cáo đồng chí là số lượng hợp tác xã thì tăng.
Nhưng mà số lượng thành viên hợp tác xã thì giảm rất là mạnh.
Thì mình đi thế có trái với quy luật của xã hội, của thế giới không?
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, làm kinh tế tập thể trước hết phải dựa trên tinh thần tự lực tự cường của các thành viên.
Phù hợp với cơ chế thị trường, chứ không thể mang tư duy cũ, tâm lý ỷ lại, ngồi chờ chính sách.
Chúng ta có nhiều chính sách mà tại sao chính sách nó không đi vào cuộc sống được?
Thì phải chăng là các cái chính sách này là phải tiệm cận theo cái nguyên tắc thị trường.
Thì đấy là yêu cầu số 1.
Những nguyên tắc thị trường của chúng ta ở đây ấy, không có nghĩa rằng là nhà nước sẽ bỏ hết tất cả, buông lỏng hết tất cả vai trò của mình trong cái lĩnh vực này.
Nhưng cũng tránh cái khuynh hướng là giờ hợp tác xã lập ra để mà đi chờ đợi các cái chính sách của nhà nước.
Mà không có chủ động, không có tự lực, không có vươn lên.
Kinh nghiệm là nếu mà nhà nước mà hỗ trợ mà không có đúng định hướng thị trường thì không thành công được, báo cáo chị.
Thực hiện luật hợp tác xã năm 2012, Hợp tác xã Đan Phượng được chọn làm điểm là đơn vị chuyển đổi mô hình hợp tác xã kiểu mới đầu tiên của thành phố Hà Nội.
Mặc dù trong điều kiện hoạt động ngày càng khó khăn theo cơ chế thị trường, ruộng đất ngày càng thu hẹp, nhường chỗ cho công nghiệp, dịch vụ đô thị.
Hợp tác xã luôn nhận được sự quan tâm của huyện ủy, sự chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân xã, Liên minh hợp tác xã thành phố.
Vì vậy, hợp tác xã đã từng bước vượt qua được khó khăn và ngày càng tự khẳng định mình, phát triển đi lên, thu nhập của thành viên ngày một nâng cao.
Thành viên có trách nhiệm nghĩa vụ với hợp tác xã.
Ngược lại, hợp tác xã có trách nhiệm nghĩa vụ với thành viên ngày càng tăng.
Tính đến nay, tổng số thành viên hợp tác xã là 1.477 thành viên, trong đó kết nạp thêm 82 thành viên mới.
Thành viên mới góp vốn bình quân là 1.975.000 đồng một thành viên.
Thành viên góp vốn cao nhất là 10 triệu đồng một thành viên.
Tổng số nguồn vốn của hợp tác xã ước tính đến cuối năm 2019 là hơn 11 tỷ đồng.
Doanh thu hợp tác xã ước năm 2019 đạt hơn 22.500 tỷ đồng, lãi 783 triệu đồng.
Trong bối cảnh thiếu vốn, vay vốn ngân hàng khó khăn, nguồn vốn chung của các thành viên trong hợp tác xã đã tăng tiềm lực tài chính hỗ trợ các thành viên còn lại tham gia sản xuất theo hình thức hưởng tỷ lệ phần trăm góp vốn.
Trước kia anh Trần Sĩ Hùng tự mò mẫm thực hiện.
Vốn ít, không có kinh nghiệm, chưa nhận định được sẽ phải làm thế nào.
3-4 năm đầu tiên anh thất bại, mất tiền tỷ đầu tư.
Nhưng sau khi tham gia hợp tác xã, những khó khăn trước kia dần được tháo gỡ.
Anh đã biết thị trường cần cái gì, làm nấm cần những điều kiện gì.
Vì vậy, anh mạnh dạn đầu tư tài chính, mở rộng quy mô sản xuất với số vốn 7 tỷ đồng trong 5 đến 6 năm. Nếu như chỉ là cá nhân thôi ấy, thì rất khó đi vay vốn hoặc là.
Ngay cả cái việc mà xây dựng thương hiệu, nhận diện thương hiệu cũng khó.
Cho nên là nó là một tổ chức pháp nhân thì bao giờ nó cũng dễ dàng hơn.
Mình có cái cơ hội để phát triển mở rộng thêm về nguồn vốn này, quy mô sản xuất có thể tăng lên này.
Thế và nhận diện thương hiệu tốt hơn thì sẽ tiếp cận thị trường tốt hơn.
Anh là một trong những thành viên hợp tác xã tại Đan Phượng nỗ lực tự vươn lên làm giàu, đang phát triển với định hướng đúng đắn.
Bài học rút ra sau những năm đầu thất bại.
Chính là phải có sự đoàn kết tập thể, lấy sức mạnh tập thể hỗ trợ cho từng thành viên còn yếu về nội lực.
Buộc phải tự lực tự cường.
Trước mắt là mình phải biết rằng là mình có năng lực gì và mình làm đến đâu.
Thì cái người khởi nghiệp phải xác định như vậy.
Hợp tác xã kiểu mới nó cũng như tổ chức doanh nghiệp, cho nên là các thành viên góp vốn nó cũng được xác định như là các cổ đông trong doanh nghiệp.
Thế và nó đương nhiên là nó sẽ phải đồng thuận.
Đồng thuận thì mới huy động vốn được.
Đồng thuận thì mới phê duyệt các kế hoạch sản xuất.
Kinh doanh được thì nó sẽ có cái lợi ích trực tiếp xuống tới các cái thành viên góp vốn.
Sản xuất nhỏ lẻ manh mún, mạnh ai người đó làm, dẫn đến những cái sản xuất khó khăn.
Được mùa thì mất giá. Đấy.
Chính vì vậy không chủ động sản xuất.
Từ cái việc đó cho nên chúng tôi đã định hướng đứng lên để định hướng tổ chức sản xuất.
Giúp cho người dân tham mưu cho Đảng ủy, chính quyền địa phương để xây dựng kế hoạch sản xuất.
Và tuyên truyền đến người dân để cùng chung sức thực hiện.
Không có vốn như anh Trần Sĩ Hùng, bà Nguyễn Thị Sắc chỉ có tài sản là 6 sào ruộng.
Trước kia, một xào ruộng cho được 2,5 tạ lúa, 6 xào đắt giá thì được 2 triệu.
Mất mùa bấp bênh có khi mất trắng.
Từ khi hợp tác xã liên kết doanh nghiệp, chuyển đổi mục đích sử dụng từ đất trồng lúa sang đất trồng cây ăn quả công nghệ cao.
Bà không còn vất vả sớm hôm như trước.
Hiệu quả ngày xưa trồng lúa thì mỗi một sào thì được có độ.
Tốt thì mới được 2 tạ rưỡi, mà không có thì có như khi đến mùa tháng 10 mất mùa thì chỉ được tạ rưỡi một sào.
Mà có khi thì nó lại hỏng không, nó không được như bây giờ sang quy trình trồng dưa này thì nó nhẹ nhàng hơn.
Mà nó không vất vả, không phải dậy thức khuya dậy sớm mà năng suất thì nó cao hơn.
Hợp tác xã sẽ là cầu nối giữa doanh nghiệp và người nông dân, mang lại hiệu quả đối với người nông dân.
Và đặc biệt là sẽ thu gom thuê đất của người nông dân để cho doanh nghiệp tập trung sản xuất sản phẩm.
Và đặc biệt là doanh nghiệp sẽ là người mang lại cái nguồn lợi đối với người nông dân, là trực tiếp đưa cái sản phẩm này là cái đầu ra cho các siêu thị, các trung tâm thương mại ạ.
Nếu mà doanh nghiệp nào vào mà tăng cường phát triển được thêm cái có cái mối liên kết với hợp tác xã.
Hay là bản thân hợp tác xã nào mà thành lập lôi kéo được nhiều cái thành viên vào.
Thì nên chắc là phải có cái cơ chế ưu tiên hơn cho người ta, ưu đãi ưu hơn cho người ta.
Mặc dù chưa biết đến khi nào những khó khăn về chính sách sẽ được tháo gỡ.
Nhưng người dân ở nhiều địa phương trên cả nước như trường hợp Đan Phượng đã biết tự lực trong sản xuất.
Biết vận dụng sáng tạo trong cách làm hợp tác xã kiểu mới.
Những khó khăn về vốn, về đất đai, nhận thức của bà con nông dân dần tháo gỡ.
Bà con sẵn sàng tích tụ ruộng đất, dồn điền đổi thửa, cho thuê đất, thay đổi phương thức sản xuất phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Đời sống bà con dần dần khấm khá, không còn vất vả vì phụ thuộc vào cây lúa như trước kia.
Thưa quý vị, những điểm nghẽn trong quá trình triển khai đã khiến cho chính sách chưa thể tiếp cận gần hơn với cuộc sống.
Vướng mắc được tháo gỡ sẽ tạo hành lang pháp lý thông thoáng cho mô hình kinh tế hợp tác xã.
Không còn tư duy cá nhân, mạnh ai nấy làm.
Mô hình hợp tác xã kiểu mới sẽ được trở về đúng với bản chất.
Là mô hình kinh tế đoàn kết tập thể và tạo ra những giá trị thống nhất, mang lại lợi ích cho từng cá nhân tham gia vào mô hình này.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.